Nằm trong chuỗi sự kiện lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2000.
Lễ hội đường phố đã diễn ra vào chiều nay ngày 9 tháng 3.
Tại khu vực ngã 6 và quảng trường mùng 10 tháng 3 của thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Dự lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đại diện lãnh đạo một số bộ ngành trung ương, địa phương và nhân dân trong tỉnh.
Cũng như đông đảo khách du lịch trong và ngoài nước.
Lễ hội đường phố năm nay với chủ đề Tinh hoa Đại Ngàn là chuỗi câu chuyện kể về vùng đất Tây Nguyên Đại Ngàn.
Với những âm hưởng thâm trầm, thăng hoa, bùng nổ, quyến rũ.
Được thể hiện bằng màn trình diễn ấn tượng của các đoàn nghệ nhân.
Cùng với đoàn diễu hành của giới trẻ, các doanh nghiệp tỉnh Đắk Lắk.
Hoạt động nhằm tôn vinh người trồng, sản xuất, kinh doanh cà phê.
Nâng cao nhận thức của cộng đồng về bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa của đồng bào các dân tộc Tây Nguyên.
Thông qua việc giao lưu với các nước trên thế giới nhằm thể hiện ước vọng Đắk Lắk trở thành điểm đến của cà phê thế giới.
Chương trình là sự tôn vinh trọn vẹn cà phê và những người làm ra nó.
Khẳng định quá trình phát triển bền vững của ngành công nghiệp chế biến cà phê Việt Nam.